Đội tuyển U22 Việt Nam đã bước vào trận đấu thứ hai trong hành trình chinh phục cúp vàng ở môn bóng đá nam SEA Games 30.
Trước một đối thủ không được đánh giá cao là U22 Lào, Việt Nam đã dễ dàng giành được chiến thắng với tỷ số cách biệt lớn.
Trước đội U22 Lào được đánh giá yếu hơn, đội tuyển U22 Việt Nam đã thể hiện sự tự tin và lấn lướt trước đối thủ.
Các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo giành quyền kiểm soát bóng phần lớn thời gian và ghi được 6 bàn thắng.
Trong đó Tiến Linh tỏa sáng với 3 bàn thắng, 3 bàn còn lại được ghi do công của Hùng Dũng, Trọng Hoàng và Quang Hải.
Đội U22 Lào chỉ có được một bàn thắng rút ngắn tỷ số do công của số 19 Festivilay.
Trận đấu kết thúc với tỷ số 6-1, Việt Nam vẫn giữ được vị trí đầu bảng B.
Đội tuyển U22 Việt Nam sẽ có trận đấu tiếp theo gặp U22 Indonesia vào lúc 19 h ngày 1 tháng 12.